Trong quý 1 năm 2019, xuất khẩu cà phê cả nước đạt 483.000 tấn, tương đương với 841 triệu đô la Mỹ, giảm 14,2% về khối lượng và giảm 22,8% giá trị so với cùng kỳ năm trước.
Đức và Mỹ là hai thị trường tiêu thụ cà phê lớn nhất Việt Nam, lần lượt chiếm thị phần 12,4% và 9,7%.
Ngoài ra, một số thị trường có giá trị xuất khẩu tăng mạnh như Malaysia, Trung Quốc.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, nguyên nhân khiến giá trị xuất khẩu giảm là sản lượng cà phê trong nước giảm cùng với giá cà phê xuất khẩu trên thị trường thế giới có nhiều biến động.
Cụ thể, giá cà phê xuất khẩu bình quân 3 tháng đầu năm nay đạt 1.740 đô la Mỹ một tấn, giảm 10,2% so với cùng kỳ năm trước.